Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại trạm thu phí IC 14, đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã tiếp tục khởi tố, ra lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với hai bị can gồm Bùi Văn Tiệp, chú tại tỉnh Ninh Bình.
Đặng Văn Dũng, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đều có chức vụ trưởng ca thu phí Công ty Cổ phần và Dịch vụ Đường cao tốc Việt Nam.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, trong thời gian từ đầu năm 2020 đến tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Các bị can trên đã thực hiện theo chỉ đạo của bị can Nguyễn Văn Hưng.
Đã bị bắt tạm giam ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Nguyên đội trưởng đội thu phí trạm thu phí IC 14, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Được giao cho các xe ô tô quá tải trọng được mua vé tham gia giao thông trên đường cao tốc.
Nội Bài, Lào Cai trái quy định, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên đã khởi tố, tạm giam 17 bị can.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.